Hôm nay thứ tư có lẽ sẽ là ngày râm mát cuối cùng trước khi thủ đô Hà Nội sẽ đón một đợt nắng mới.
Nhiệt độ hôm nay trong khoảng từ 34 đến 35 độ, dù vẫn ở ngưỡng nóng nhưng quý vị sẽ cảm nhận được sự chênh lệch lớn hơn từ ngày mai khi mà nền nhiệt tăng lên tới 37 đến 38 độ ạ.
Vâng ạ, bình thường có thể quý vị chỉ chú ý đến chỉ số nhiệt độ hay là độ ẩm.
Thế nhưng trong điều kiện thời tiết như thế này thì quý vị cũng hãy chú ý đến một chỉ số nữa, đó chính là tia UV hay được gọi là tia cực tím hay tia tử ngoại.
Dự báo trong ngày hôm nay thì chỉ số UV cực đại sẽ ở ngưỡng nguy cơ gây hại rất cao, đặc biệt là trong khoảng thời gian từ 10 giờ cho đến 13 giờ.
Vì vậy nếu có thể, hãy hạn chế tiếp xúc với ánh nắng mặt trời vào khoảng thời gian này, bởi tia UV sẽ gây hại cho làn da và mắt của chúng ta.